Theo thông báo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định cho biết, dự kiến đến ngày 30 tháng 4,
Số tàu cá tại Bình Định sẽ được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Định có hơn 3.000 tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Hoạt động khai thác thủy sản tại vùng khơi đã lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Đạt tỷ lệ 96,7%. Hiện còn khoảng 120 tàu chưa lắp đặt thiết bị.
Ngành nông nghiệp của tỉnh Bình Định đang tích cực vận động để hoàn thành kế hoạch lắp đặt trước ngày 30 tháng
Trường hợp chủ tàu cố tình không lắp thiết bị, Bình Định sẽ không cho ra khơi đánh bắt.
Nếu cố tình vi phạm sẽ xử lý theo Nghị định 42 của Chính phủ.
Bình Định đã phân quyền tài khoản hệ thống giám sát hành trình cho 11 cơ quan.
Đơn vị liên quan để cùng theo dõi, phối hợp quản lý tàu cá, xử lý vi phạm theo quy định.